Nhà báo Huy Thịnh và nhà báo Ngọc Oanh.
Xin cảm ơn hai nhà báo đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua công luận trên các trang mạng xã hội trở nên nóng.
Bởi ý tưởng nên hay không nên cải cách chữ viết tiếng Việt.
Ý tưởng này là của một nhà khoa học đưa ra.
Tất nhiên đây là câu chuyện có liên quan đến tất cả những ai sử dụng chữ quốc ngữ.
Nên mọi người đều có quyền lên tiếng.
Tuy nhiên, chính từ những cái cuộc bàn luận ấy đã cho thấy những khía cạnh rất đáng quan tâm.
Không chỉ từ phương diện ngôn ngữ học.
Mà lại là từ phương diện đạo đức hay là văn hóa ứng xử trên mạng xã hội.
Trong buổi trò chuyện hôm nay, chúng tôi muốn trao đổi về thái độ và phản ứng đa chiều của cộng đồng.
Của những người sử dụng mạng xã hội.
Trước hết, mời quý khán giả và hai nhà báo cùng nhìn lại câu chuyện này qua những hình ảnh sau đây.
Đề xuất cải tiến chữ viết tiếng Việt được Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hiền.
Nguyên hiệu phó Đại học Sư phạm Ngoại ngữ Hà Nội.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nội dung.
Và phương pháp dạy học phổ thông đưa ra tại hội thảo ngôn ngữ ở Việt Nam.
Hội nhập và Phát triển do Hội Ngôn ngữ học Việt Nam và Đại học Quy Nhơn tổ chức.
Tại Quy Nhơn vừa qua đã gây ra hàng loạt những luồng tranh cãi.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hiền cho rằng.
Trải qua gần một thế kỷ, đến nay chữ quốc ngữ đã bộc lộ nhiều bất hợp lý.
Nên cần phải cải tiến để giản tiện, dễ nhớ, dễ sử dụng, tiết kiệm thời gian.
Hàng loạt chữ cái hiện hành bị thay thế, giản lược cách viết, thay đổi cách đọc.
Đề xuất này ngay lập tức đã vấp phải những ý kiến phản bác, chỉ trích rất nặng nề từ dư luận.
Theo tiến sĩ thì sẽ tiết kiệm được một chút giấy và thời gian khi dùng kiểu chữ mới này.
Nhưng theo tôi, để đọc được thì phải dịch từ tiếng Việt sang tiếng Việt mất cả ngày.
Thì tiến sĩ nghĩ sao?
Thật sự đây chỉ là độ chữ, như độ xe của dân chơi xe, không hơn không kém.
Đất nước ta sẽ lại một lần nữa diệt giặc dốt như năm 1995.
Cha sẽ không dạy chữ được cho con.
Anh sẽ không hiểu được em viết gì.
Nếu thay đổi, tôi sẽ cho con tôi chỉ học tiếng Anh để hội nhập tốt hơn, cơ hội việc làm cao hơn.
Trước sự phản ứng có phần thái quá và bốc đồng của phần đông.
Thì có nhiều cái nhìn bình tĩnh hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hiền là chuyên gia ngôn ngữ.
Bác dành rất nhiều thời gian và công sức để nghiên cứu.
Thì hẳn phải có cơ sở khoa học.
Chúng ta chưa hiểu rõ thì đừng ném đá một học giả lớn tuổi đáng kính.
Bây giờ người dùng mạng xã hội thành chuyên gia hết thì phải.
Chuyên ngành nào cũng phê phán, ném đá được, cần gì các nhà khoa học nữa.
Ta thấy được sự hùng hổ của con người bây giờ.
Khi có bàn phím máy tính trong tay, toàn những chuyên gia bàn phím.
Trong khi đó, nhiều nhà khoa học cho rằng.
Không nên nóng vội chỉ trích đề xuất cải tiến chữ viết của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hiền.
Mà hãy xem xét nó trên khía cạnh khoa học.
Hơn nữa đây là công trình nghiên cứu của cá nhân.
Là thời gian, chất xám và tiền bạc của cá nhân.
Cộng đồng không nên chỉ trích.
Chưa bàn đúng.
Sai, áp dụng hay chưa áp dụng.
Nhưng nếu không có những cải cách.
Thì khó có sự phát triển của xã hội.
Tôi đã theo dõi cái bàn tán về cái đề xuất.
Vốn từ một cái hội thảo khoa học ngôn ngữ.
Của giáo sư, phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hiền.
Trong một cái hội thảo chuyên ngành.
Và sau này thì ai đó đưa lên mạng.
và cho rằng đây là một đề xuất

Cải cách chữ viết tiếng Việt.
Thực ra thì Hội Ngôn ngữ học.
Anh Phạm Văn Tình, Tổng thư ký Hội Ngôn ngữ học.
Anh cũng đã nói là Hội Ngôn ngữ học.
Chưa có ý kiến gì.
Đây chỉ là một cái báo cáo khoa học.
Trong một cái hội thảo.
Và người ta in thành kỷ yếu.
Thì tất nhiên là chúng ta có rất nhiều.
Cái hội nghị khoa học chuyên ngành kiểu như thế này.
Và những cái đề xuất như thế này.
Sớm muộn gì thì có hay không có.
Thì cũng phải có cái cơ quan chủ quản người ta đề xuất.
Nhưng theo tôi cái này của bác Bùi Hiền.
Thì thực sự là chưa phải là một cái đề xuất chính thức.
Mà mạng dấy lên.
Một cái phong trào là.
Bác ấy đòi cải cách chữ Việt.
Thực ra thì trong hai cái luồng.
Một luồng là phản đối.
Thì có nhiều ý kiến khá cực đoan.
Nhưng có những cái ý kiến rất là.
Của những cái nhà khoa học.
Người ta cũng đã góp ý.
Thì trong cái hai cái luồng ấy.
Thì về cái phía mà.
Đả phá cũng như tán thành.
Đều có những cái.
Người đại diện.
Rất là có tiếng đấy.
Về cá nhân tôi thì thế này.
Người mà viết chữ quốc ngữ như hiện nay.
Theo tôi nghĩ.
Thì không nhất thiết.
Phải được khoa học hóa như các nhà.
Như bác Huyền.
Bởi vì thế này.
Khi một chữ viết của anh.
Thì nó lại giống tiếng Hán ghi âm là có thể hiểu.
Hiểu theo chữ khác.
Và thậm chí tiếng vùng miền.
Phương ngữ bị biến mất.
Theo cách ghi âm mới này.
Đúng là cải cách không phải lần đầu.
Và chúng ta có nhiều cải cách.
Và nhìn trong lịch sử.
Cái việc cải cách.
Chữ hay là cải cách.
Bất cứ một cái thứ gì đó.
Mà do cái cuộc sống nó phát triển.
Thì theo tôi.
Cái việc cải cách là cần thiết.
Chúng ta nhớ lại.
Riêng cái chữ quốc ngữ.
Hay cái cách thi cử.
Nó động đến cái chữ.
Cuối thế kỷ 13.
Đầu thế kỷ 15.
Cái người mà cải cách mạnh mẽ nhất.
Là ông Hồ Quý Ri.
Là ông đã cải cách rồi.
Và chữ Nôm.
Là đã có.
Bắt đầu manh nha.
Từ những cái thời đó.
Là ông ấy cải cách cái chữ.
Viết từ chữ Hán.
Sang chữ nôm.
Người Việt mình là cứ loay hoay.
Là phát âm tiếng Việt.
Chúng ta phải nói.
Các cái thanh âm cơ.
Huyền Sắc Hỏi Ngã Nặng.
Và lấy cái ký tự Latin.
Sau này là Alexandros.
Lấy cái ký tự Latin.
Được ghi nhận như là.
Một cái người.
Làm nên cuốn từ điển.
Đầu tiên thôi.
Chứ còn thực ra.
Cái người cải cách.
Mà dùng chữ quốc ngữ không.
Không phải là ông ấy đầu tiên đâu.
Trước đó thì cũng đã có người dùng rồi.
Thế tôi nói là lịch sử là.
Thứ nhất là.
Ông ấy nêu vấn đề là.
Cần phải cải cách.
Đây là một cái nên tôn trọng.
Và lắng nghe.
Thứ hai nữa là.
Ở đây cái mà người ta phản đối.
Hay người ta ủng hộ.
Chính là cái cách thức.
Người ta cải cách như thế nào.
Và rõ ràng là.
Bác bị phản đối.
Bác đề xuất ra.
Cái cách cải tiến.
Nó không phù hợp.
Với đại đa số số đông.
Tôi cũng không hẳn là ủng hộ.
Cái cách cải cách này.
Dùng ký tự Latin.
Để ghi âm tiếng Việt.
Thì nó phải có cái nghĩa.
Chữ và nghĩa.
Thì rõ ràng là.
Nếu ta xem qua.
Cái phóng sự vừa rồi.
Ta thấy có những cái.
Cách đề xuất.
Là chưa phù hợp.
Vậy thì còn phải cải cách nữa.
Nếu cái nào phù hợp.
Thì ta dùng.
cái nào không phù hợp
Thì ta bỏ.
Nhân ý kiến của nhà báo Ngọc Oanh.
Thì tôi cũng nhớ lại.
Trước đây thì.
Chúng tôi cũng được học.
Được tìm hiểu.
Và tôi được biết là.
Chính thức được sử dụng.
Ngôn ngữ hành chính.
Ở nước ta.
Vào khoảng thế kỷ thứ 10.
Và sau đó khoảng 300 năm.
Thì bằng cái tinh thần dân tộc.
Ông cha ta đã sáng tạo ra chữ Nôm và.
Sử dụng chữ Nôm như một thứ chữ để cạnh tranh, tự tôn dân tộc.
Đối với chữ Hán.
Tuy nhiên là chữ quốc ngữ.
Cũng đã xuất hiện.
Tương đương với chữ nôm.
Tức là vào khoảng thế kỷ 13.
Thì chữ quốc ngữ.
Đã âm thầm xuất hiện.
Theo chân các cái nhà truyền đạo.
Và đúng như nhà báo Ngọc Anh nói.
Thì chữ quốc ngữ.
Đã có từ trước.
Cái thời kỳ của Alexander Rhodes.
Và các cái nhà truyền đạo trước.
Họ cũng đã tạo ra.
Tiền đề rất chắc chắn.
Để cuối cùng là.
Cái cuốn từ điển.
Của Alexandros ra đời.
Và vì vậy.
Nó đã có một cái lịch sử.
Tương đương với chữ nôm.
Và cũng đã trải qua.
Rất nhiều cái sự cải tiến.
Tuy nhiên câu chuyện này.
Của chúng ta.
Thì ta có lẽ sẽ không đi sâu.
Của cái lịch sử.
Của chữ quốc ngữ.
Chữ Nôm hay chữ Hán.
Mà vấn đề ở chỗ là.
Sau ý kiến.
Đề xuất này.
Bác Bùi Hiền.
Thì cộng đồng mạng.
Hay là một số người quan tâm.
Bỗng nhiên giấy.
Đến một cái.
Cuộc tranh luận.
Và tranh cãi.
Và xem chừng.
Cuộc tranh luận tranh cãi này.
Không kiểm soát được.
Thoá mạ lẫn nhau.
Bôi nhọ lẫn nhau.
Rồi đủ các cái.
Có thể nói những cái thứ.
Mà lố lăng hài hước.
Xuất hiện ở đây.
Ví dụ của anh.
Hát nhạc chế chẳng hạn.
Hát theo kiểu là.
Ngôn ngữ mới.
Của bác Bùi Hiền.
Có những anh thì lại coi như là.
Nghĩ ra cái từ rất độc đáo.
Thành những từ bậy bạ.
Một câu đàng hoàng.
Thành câu bậy bạ.
Vì sử dụng chữ cái này.
Nói tóm lại là.
Rất nhiều điều.
Và nó dẫn tới.
Nó tạo ra một cái không khí.
Có thể nói là.
Là rất đáng.
Rất là đáng buồn.
Ý kiến của nhà báo Huy Định.
Vấn đề này như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là.
Thực sự mà nói.
Cái mạng xã hội mà.
Nó tồn tại rất nhiều.
Cái tiếng nói khác nhau.
Đây là một vấn đề.
Rất là thú vị.
Nhưng tuy nhiên.
Có nhiều người.
Đã lạm dụng.
Mạng xã hội.
Về một phía.
Một cái nhà khoa học.
Trong khi chính thức là.
Chưa có những cái kết luận.
Chính thức cuối cùng.
Và vì vậy là.
Có những cái.
Có những cái nhìn nhận.
Thậm chí phát ngôn.
Có vẻ như là.
Ứng xử văn hóa.
nó có vấn đề
Nhà báo Huy Thịnh.
Thì tôi nghĩ là.
Trong cái bối cảnh hiện nay ấy.
Thì cái việc.
Bằng cái thông tin.
Mà đưa lên trên mạng ấy.
Thì tôi nghĩ là.
Điều rất bình thường.
Ta cũng không trách.
Người đưa lên mạng.
Vấn đề là ta trách.
Những người ứng xử.
Với những cái thông tin.
Trên mạng đó.
Cái điều đó mới là.
Điều rất quan trọng.
Chứ cá nhân tôi.
Tôi nghĩ như thế này.
Là một nhà khoa học.
Như bác Bùi Hiền.
Với độ tuổi như thế rồi.
Thì không bao giờ.
Bác lại có ý định là.
Làm cái gì đó để mà.
Tạo sự kiện.
Trên mạng, có đúng không ạ?
Bác đã đưa ra ý kiến này.
Bằng tâm huyết của mình.
Và đấy là tâm huyết.
Cực kỳ đáng trân trọng.
Còn nó có đúng không?
Nó có đúng thời điểm hay không?
Thì là chuyện ta sẽ bàn.
Tuy nhiên là.
Rõ ràng chúng ta phải.
Hết sức tôn trọng.
Vì đây là một nhà khoa học.
Tôi cũng nhất trí.
Ý kiến của anh Đức Dũng.
Một cái công trình khoa học.
Thì chắc chắn.
Sẽ gặp phải nhiều ý kiến.
Thì ở đây.
Khi theo dõi.
Cái cuộc tranh luận này.
Có những ý kiến rất chủ quan.
Và có những ý kiến.
Người ta không hiểu.
Thế thì ở đây.
Lúc nãy chúng ta mới nói.
Một chút về.
Cái lịch sử.
Là tôi muốn.
Bắt đầu bằng cái câu chuyện là.
Khi ta hiểu lịch sử.
Khi ta hiểu cái vấn đề.
Thì ta sẽ bàn thận trọng hơn.
Biết tôn trọng.
Những cái nghiên cứu.
Của các nhà khoa học hơn.
Còn khi người ta không hiểu.
Thì giống như là.
Một em bé.
Nó không sợ lửa.
Nó cứ cho tay vào thôi.
Điện nó cũng không sợ.
Nó cho vào.
Tất nhiên là.
Biết là điện giật.
Vẫn cho tay vào.
Đấy là một cái bộ phận.
Những cái người.
Hiểu theo cái cách của họ.
Cái cách của họ.
Họ khẳng định rằng.
Những cái gì mà họ đã hiểu biết.
Là hơn nhất.
Và trên hết.
Ở đây thực ra.
Chúng ta đang bàn đây.
Chúng ta cũng nên thận trọng.
Những hiểu biết của chúng ta.
Về lĩnh vực ngôn ngữ.
Có thể cũng chưa.
Thấu đáo hết.
Của cái công trình này.
Tôi nghĩ là tôi.
Bản thân tôi.
Tại lúc này.
Tôi cũng đang phải.
Bàn một cách rất thận trọng.
Nhưng có một điều.
Có một điều là.
Những gì mà chúng tôi học được.
Về ngôn ngữ.
Những gì chúng tôi.
Những năm đi học.
Và nghiên cứu.
Thì tôi xin khẳng định.
Ngôn ngữ hay bất cứ lĩnh vực nào khác.
Luôn luôn cần phải.
Và tìm tòi.
Để ra những cái mới.
Quay trở lại câu chuyện.
Về kiến thức là.
Dùng ký tự Latin.
Và các thanh âm.
Để ghi âm tiếng Việt.
Nhưng người Việt.
Phải không ạ?
Những cái chữ.
Mà ghi âm.
Mà khi trẻ con bây giờ học.
Thực ra cũng khó đấy.
TR với CH.
Phát âm không được.
Trẻ con không biết phát âm thế nào.
Cháu tôi đang học.
Bây giờ dạy.
Ngôn ngữ tiếng Việt.
Để nhận biết.
Cho các cháu là cực kỳ khó.
Về lĩnh vực này.
Tôi không phải là người chuyên sâu.
Nhưng nếu đi chuyên sâu.
Mà có những nhà khoa học.
Như anh Đức Dũng vừa nói là.
Tiến sĩ giáo sư.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Hiền ấy.
Cái việc nghiên cứu của ông ấy.
Là cần thiết.
Và tôi mong là.
Nhiều nhà khoa học như thế nữa.
Cũng nghiên cứu.
Để cho chúng ta.
Tới một lúc nào đó.
Chúng ta sẽ tìm ra.
Những cái chữ mà.
Chỉ cần phát âm.
Là nó giống nhau được.
Như lúc nãy.
Anh Huy Thịnh có nói là.
Rồi thì trên thế giới.
Trung Quốc nhé.
Hàn Quốc nhé.
Rồi các cái quốc gia khác.
Trên thế giới.
Người ta cũng đang tìm cái cách.
Để người ta.
Trong cái bối cảnh.
Hội nhập quốc tế này.
Người ta đưa ra được.
Những cái ký hiệu.
Truyền tải được.
Cái thông điệp.
Của tư duy.
Bằng ngôn ngữ lời nói.
Tức là hai cái thứ.
Nó đi với nhau.
Xin cảm ơn nhà báo Ngọc Oanh.
Quay trở lại.
Vấn đề tranh luận trên mạng.
Thì thực sự mà nói.
Thì tôi cũng không có điều kiện.
Để theo dõi hết toàn bộ.
Những cái ý kiến.
Đã nêu lên.
Qua các hình thức khác nhau.
Trên các cái trang mạng xã hội.
Tuy nhiên là những cái.
Mà tôi đã được xem.
Thì thực sự mà nói.
Nó là một cái hiện tượng.
Thật giả lẫn lộn.
Tôi rất đồng ý với Ngọc Oanh.
Ở chỗ tức là.
Những người biết tranh luận.
Thì đã đành.
Không chỉ Bác.
Mà kể cả.
Chị Đoàn Hương.
Là một người.
Cũng có một vài ý kiến.
Phát biểu trên mạng.
Và như anh Huy Thịnh đã nói.
Cũng tóm lấy ý kiến của ta.
Tiếp tục chửi bới.
Và thoá mạ miệt thị.
Cái này là.
Nó đã thể hiện.
Cái sự thiếu văn hóa cao độ.
Bởi vì như vậy là.
Thì phải tôn trọng lẫn nhau.
Phải biết lắng nghe nhau.
Nhưng ở đây không có.
Đây chỉ có áp đặt.
Và chửi bới.
Và rõ ràng ngôn ngữ học.
Là một lĩnh vực.
Rất nhiều vấn đề phức tạp bên trong.
Vì vậy cho nên là.
Chúng tôi chỉ mong thế này.
Khi tranh luận.
Chúng ta hãy bình tĩnh.
Và bằng tấm lòng của mình.
Hãy nhìn nhận.
Cái đề xuất của bác Hiền.
Như là một đề xuất.
Của một nhà khoa học.
Với mong muốn.
Cải tiến tiếng Việt.
Góp phần góp công sức của mình.
Vào cái việc làm cho tiếng Việt ta.
Có thể ngày tốt hơn.
Cái chữ cái tiếng Việt.
Có thể là giản tiện hơn.
Thì đây là một cái mong ước.
Rất là chính đáng.
Và đáng trân trọng.
Chỉ tiếc là.
Nhiều người đã không hiểu điều này.
Và dẫn tới cái việc là.
Thoá mạ cá nhân.
Tôi thì lại có một cái ý kiến thế này.
Phải chấp nhận.
Các nhà khoa học xã hội.
Rất nên chấp nhận.
Nhất là trong lĩnh vực ngôn ngữ.
Là một cái hiện tượng xã hội.
Cho nên là cái việc.
Cộng đồng xã hội lên tiếng.
Là dễ hiểu.
Bởi vì thế này.
Không phải chỉ gia đình họ.
Con cái họ.
Và cộng đồng của họ.
Cũng đều phải hướng theo cái này.
Nếu như nó là sự thật.
Suy rộng ra.
Tôi lại thấy này.
Các vấn đề khoa học xã hội.
Khi chúng ta đổi mới.
Thì cái việc mà.
Đề cao khoa học thực tiễn.
Lại rất quan trọng.
Thì bỗng dưng.
Là cái khía cạnh.
Các nhà nghiên cứu khoa học cơ bản.
Ít nhiều đã bị.
Là.
Kém cái phần.
Xem như xưa.
Và người ta.
Rất đề cao những cái khoa học thực tiễn.
Ví dụ như ông lớp 5.
Ở Hải Hưng.
Chế tạo ra một cái máy tự động mà.
Nước ngoài họ đặt mua.
Ví dụ như thế.
Đã đến lúc chúng ta.
Cũng phải nên cân bằng.
Cái ứng xử.
Đối với họ.
Không phải khác trước.
Mà lên nó có những cái vị trí đúng mực.
Và trong cái trường hợp như là.
Cải tiến chữ quốc ngữ.
Đó cũng là một vấn đề.
Nghiên cứu khoa học cơ bản.
Thì xã hội.
Người ta xôn xao là chuyện bình thường.
Nói gì thì nói.
Đây là một cái nghiên cứu khoa học.
Thì anh vừa nói đến cái.
Nghiên cứu thực tiễn.
Khi đưa ra vấn đề này.
Tạo nên những cái luồng ý kiến.
Dư luận xã hội thôi.
Chứ thực ra.
Tôi cũng là một người.
nghiên cứu trong những việc
Thì tôi thấy là.
Ví dụ như là.
Khi sinh ra cái điện thoại di động.
Khi sinh ra cái cách giao tiếp.
Bằng tin nhắn.
Người ta phải giản tiện nhất có thể.
Còn chưa nói là tiết kiệm.
Về tài chính.
Ví dụ như là cái tin.
Ngày hồi đầu.
Mà nhắn tin.
Bao nhiêu chữ.
Thì được tính là một tin.
Dài thêm mấy chữ.
Tức là sang cái tin thứ hai.
Phải trả hai lần tiền.
Cho nên người ta phải tiết kiệm.
Và ký hiệu càng ngắn nhất.
Nội dung thông điệp.
Chuyển được nhanh nhất.
Và đầy đủ nhất.
Thì bắt đầu người ta nghĩ đến.
Việc cải tiến những cái con chữ đó.
Và càng ngày.
Các thiết bị.
Điện thoại di động.
Nó cho ta những cái biểu cảm.
Cái ký hiệu đấy.
Nó không phải là chữ viết.
Nhưng nó đã bắt đầu sử dụng được.
Cái ngôn ngữ.
Biểu tượng mang tính xã hội.
Nó có thể thay thế được.
cho những cái ngôn ngữ
cái này không phải chỉ bây giờ
Ngày xưa là các nhà văn đã chấp nhận tiếng lóng cơ mà.
Rồi thì những cái.
Ngôn ngữ của nhóm.
Thì đấy là sự phát triển Và có cả ký nữa.
Rất tiết kiệm. Ở đây thì tôi cũng muốn nói thêm.
Điều như thế này.
Thực ra thì cá nhân tôi.
Cá nhân tôi.
Không phải hoàn toàn tán thành.
Cái ý kiến mà.
Nhà khoa học Bùi Hiền đã đưa ra.
Thực sự là như vậy.
Tôi thấy rằng cần phải rất tôn trọng bác.
Bởi vì đây là một ý kiến của nhà khoa học.
Và chúng ta cần phải xem xét một cách thận trọng.
Đánh giá một cách thận trọng.
Có tình có lý.
Chúng ta chỉ phản ứng.
Là thái độ.
Của những người tham gia mạng xã hội.
Những người mà có thể nói là.
Không thực sự.
Qua cách nói có thể hiểu là không hiểu được.
Hoặc xuất phát từ những tiêu chí rất khác.
Những tiêu chí hoàn toàn không khoa học.
Nhưng lại đánh giá một công trình khoa học.
Và từ cái việc đánh giá công trình đó.
Chuyển sang đánh giá.
Về mặt tư cách con người.
Đánh giá về mặt cá nhân.
Dẫn tới cái việc thoá mạ bôi nhọ.
Không chỉ Bác.
Mà cả những người xung quanh Bác.
Thì điều đó là không thể chấp nhận được.
Và tôi nghĩ rằng.
Đấy chính là thái độ của chúng ta.
Khi nói tới câu chuyện này.
Rõ ràng là đây là.
Ta nói về cái thái độ trên mạng.
Nhưng có một cái sự thật.
Mà chúng ta cũng không thể chối cãi được.
Là những ý kiến đó.
Nó tạo nên những cái luồng dư luận xã hội.
Và ít nhiều nó tác động.
Đến cái sự sáng tạo.
Của những nhà khoa học và những người khác.
Có thể những người khác.
Thông qua câu chuyện này.
Sợ không dám công bố các công trình nữa.
Sợ bị ném đá.
Rồi nó làm thui chột những cái tài năng.
Bác Bùi Hiền.
Bác ấy ngần ấy tuổi.
Bác ấy nhiều.
Bác có thể là bỏ qua.
Bác ấy say mê cả đời.
Như anh lúc nãy anh phân tích.
Nhưng có những nhà khoa học trẻ.
Sợ ném đá.
Mà có khi không dám nghiên cứu.
Không dám làm.
Mong sao là những cái ý kiến mà khích lệ cái đúng.
Tìm ra những cái điểm chưa đúng.
Nó hài hòa.
Và nó cân bằng hơn.
Để làm sao?
Mà khích lệ được những cái tài năng.
Đúng như thế.
Và tôi nghĩ nếu như mọi người.
Ứng xử, hành xử.
Được như ý kiến của nhà báo Ngọc Oanh.
Vừa nêu lên.
Thì chúng ta sẽ tạo một không khí ấm áp.
Tôn trọng lẫn nhau.
Và sẽ tạo ra cái sự động viên.
Vô cùng to lớn.
Với những người làm khoa học.
Và tôi nghĩ đấy mới là cái điều.
Mà chúng ta mong muốn.
Thưa quý vị.
Thưa hai nhà báo.
Nhân việc cùng trao đổi.
Về chữ quốc ngữ.
Và những vấn đề xoay quanh chữ quốc ngữ.
Chúng tôi muốn bày tỏ niềm tự hào.
Về một nét văn hóa đẹp đẽ.
Đã có từ xa xưa của dân tộc ta.
Đó là nghệ thuật thư pháp.
Thư pháp Việt.
Dù đã trải qua những thăng trầm.
Do sự thay đổi của chữ viết.
Nhưng vẫn tồn tại đến ngày nay.
Như một truyền thống văn hóa của dân tộc ta.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi phóng sự ngắn sau đây.
Theo quan điểm của nhà nghiên cứu Lại Nguyên Ân.
Các thứ ngôn ngữ văn tự nói chung.
Không chỉ là hệ thống ký hiệu tồn tại.
Trong hệ thống nhỏ.
Mà nó là công cụ toàn xã hội.
Toàn cộng đồng và đã tồn tại trong thời gian rất dài.
Chữ viết không chỉ là.
Các ký hiệu vô hồn ghi lại âm thanh của tiếng nói.
Một chữ cái giản đơn thôi.
Cũng có tác dụng gợi lại.
Các kết nối văn hóa, giá trị.
Và trải nghiệm bồi đắp sau hàng nghìn, hàng trăm năm.
Của từng cá nhân và dân tộc.
Gắn với chữ viết ta có một loại hình nghệ thuật.
Một nét văn hóa truyền thống đã có từ lâu đời.
Đó là nghệ thuật thư pháp.
Và văn hóa cho chữ ở nước ta.
Đây là một truyền thống văn hóa tốt đẹp.
Của ông cha ta.
Xưa kia, người Việt thường sử dụng chữ Hán.
Sau đó là chữ Hán Nôm.
Làm chữ viết chính thống.
Từ những năm đầu thế kỷ 20.
Khi chữ quốc ngữ trở nên phổ biến.
Thì sau này xuất hiện thư pháp Việt ngữ.
Hay còn gọi là thư pháp chữ quốc ngữ.
Không chỉ đơn thuần là những ký tự.
Thư pháp Việt mang âm hưởng nguồn cội.
Truyền tải các giá trị thẩm mỹ.
Nhân văn sâu sắc.
Thư pháp Việt đã hòa trong mạch sống nghệ thuật của dân tộc.
Và có ảnh hưởng lớn đến đời sống xã hội.
Dù chữ viết của dân tộc ta đã từng trải qua.
Những thăng trầm, những thay đổi.
Cùng nhiều lần đề xuất cải cách.
Và dù cái vỏ của ngôn ngữ có thay đổi thế nào.
Thì những truyền thống văn hóa gắn liền với chữ.
Vẫn luôn là những di sản văn hóa tốt đẹp.
Cần được bảo tồn và phát huy.
Những cái giai đoạn mà thiên hạ cứ ầm ầm.
Đi xin cái chữ.
Chữ Nho ấy.
Thì tôi nói thật, trong nhà tôi chả có cái chữ nho nào.
Đây không phải là sự.
Kỳ thị hay là tính cực đoan.
Trong việc đi xin chữ đó.
Mà tôi cho rằng tiếng Việt của mình.
Hoàn toàn là có thể thể hiện được.
Như thư pháp.
Và sau này thì như tôi mong ước.
Là rất nhiều cái tay viết chữ đẹp.
Đã trình bày thư pháp rất tốt.
Khi chúng ta nói tới thư pháp.
Là ta nói tới một cái lĩnh vực có thể nói là khá đặc biệt.
Liên quan tới cái cách thể hiện.
Chữ cái tiếng Việt.
Dưới một cái góc nhìn khác.
Ý kiến của nhà báo Ngọc Anh như thế nào?
Thư pháp thì trong con mắt của tôi.
Nó là một cái thứ nghệ thuật.
Cái nghệ thuật viết chữ.
Và nghệ thuật vẽ chữ.
Đặc biệt là từ nhỏ thì ông ngoại tôi là người viết chữ nho.
Và cụ rất cẩn thận.
Khi viết Hoành Phi câu đối.
Khi viết trên nóc nhà.
Của những cái gia đình làm nhà là cụ viết những cái bài thơ.
Những câu đối.
Ở đây thì nói thư pháp thì có thể bàn rất là nhiều ở khía cạnh.
Ví dụ như là ngoài cái đẹp của nghệ thuật, của chữ viết.
Thì nó còn chứa đựng, ẩn chứa những cái nghĩa sâu xa.
Ở trong một cái chữ nào đó.
Ví dụ nhà anh treo chữ tâm.
Nhà anh treo chữ nhẫn.
Nhà anh treo chữ phúc.
Nhà anh treo chữ Đức.
Tức là anh tôn thờ một cái chữ, là anh tôn thờ một cái đạo sống.
Chứ không đơn thuần chỉ là cái thư pháp.
Ở đây thì nhân nói câu chuyện tiếng Việt.
Mà bây giờ người ta lại viết chữ quốc ngữ thư pháp.
Cái này cũng rất đáng trân trọng.
Bởi vì chữ quốc ngữ nó cũng có nhiều nghĩa.
Thế thì cái câu chuyện này làm tôi.
Tôi nhớ đến một cái phim mà khi người ta làm về cái ông Steve Jobs.
Là cái lúc mà ông thất nghiệp ấy, thì ông đi học thư pháp.
Và sau này trong phim nó thể hiện một cái đoạn thế này.
Là khi ông đi học thư pháp.

Thì sau này ông ấy làm cái hệ Macintosh của cái máy Apple ấy.
Là ông ấy yêu cầu cái tay lập trình nói là.
Cái máy này ra đời phải kèm theo một bộ phông chữ thật đẹp.
Thì anh kia mới quay lại nói là.
Theo tôi phông chữ không phải là quyết định.
Cái máy tính nó mới là quyết định.
Thì ông bảo nếu anh không làm.
Thì anh đi ra chỗ khác để cho tôi làm.
Ông kia mới hỏi lại là.
Anh định đuổi tôi à?
Bảo không, tôi đuổi ông rồi đấy. Nếu.
Nếu cái máy này ra đời mà không có bộ chữ đẹp.
thì không có ý nghĩa gì cả
Cái máy đã tốt rồi nhưng phải.
Có bộ chữ đẹp.
Và cái ông ấy là ông lập trình giỏi nhất.
Của cái hãng Apple.
Ở trong phim nó thể hiện một cái quyết tâm.
Của cái nhà lãnh đạo và sáng chế.
Sau này cái bộ chữ đẹp ấy.
Nếu anh để ý là.
Đã có một thời các cơ quan báo.
Mua và nhập cái loại máy Apple về.
Chỉ để trình bày báo.
Và in được rất nhiều những kiểu chữ đẹp.
Nó chưa đến mức thư pháp.
Nhưng mà rõ ràng là làm cho cái tờ báo in.
Của chúng ta sau này.
Rất nhiều.
Và đấy là cái hệ điều hành của Macintosh.
Mà ông Steve Jobs ông đã nghĩ ra.
Đấy, cái đấy là cái đáng trân trọng.
Thế thì tôi nói một chút là cái truyền thống của chúng ta.
Là chữ đẹp chúng ta chỉ treo ở trên đó thôi.
Nhưng mà ông ấy vào tay những cái người sáng chế.
Hiện đại hẳn hoi.
Thì cái việc đưa chữ đẹp vào.
Nó thành ra vấn đề thương mại.
Và nó bán được rất nhiều máy tính nhờ có bộ chữ đẹp.
Một câu chuyện rất thú vị.
Nhà báo Huy Thịnh.
Anh có biết là viết thư pháp không?
Tôi thì không biết.
Phương pháp.
Nhưng mà thế này, xuất phát từ chỗ là.
Ngày xưa tôi rất thích những người chữ đẹp.
Và mình cũng cứ học theo như thế.
Tôi cho rằng viết chữ đẹp.
Đó là cả một vấn đề.
Và nó thể hiện thậm chí tâm hồn.
Người ta nữa.
Cho nên khi mà sau này tôi tiếp cận với.
Thư pháp tiếng Việt.
Như anh Oanh nói là vẽ đấy.
Thì những cái anh này nó thể hiện được cho mình.
Mình bắt gặp.
Ở những cái chữ ấy.
Giống như là một cái sự thưởng thức.
Một cách say mê.
Và tôi cho rằng đôi khi.
Thưởng thức được một cái bức thư pháp.
Chữ quốc ngữ.
Đẹp giống ý mình.
Như mình muốn.
Cứ như thể là gặp cái mong ước của mình.
Thì rõ ràng là thư pháp.
Từ trước tới nay.
Thì ta thấy là chữ Hán, chữ Nôm.
Có phải không ạ? Vâng.
Nó là viết thư pháp thì nó có thể nói nó đã trở thành truyền thống rồi.
Tuy nhiên là khi thư pháp bằng chữ quốc ngữ.
Thì theo nhà báo Huy Thịnh.
Nó sẽ có những cái điểm mạnh, điểm yếu như thế nào?
Nếu so với cách viết thư pháp.
Đối với chữ Hán và chữ Nôm.
Chữ Hán chữ Nôm là nó có khuôn hình.
Nó là chữ tượng hình.
Cho nên nó trong một cái khuôn.
Còn chữ quốc ngữ của chúng ta là theo chiều ngang.
Thành thử ra một chữ nó có nhiều nét.
Nhiều nhiều phụ âm và nguyên âm.
Kia nó có các bộ ghép vào với nhau.
Thì nó vẫn có khuôn được ạ.
Thì chữ thể hiện cái.
Thư pháp trên chữ Hán và chữ Nôm ấy.
Là nó khá đẹp.
Nhiều cụ viết đẹp.
Khiếp cụ Hòa ngày xưa cụ viết thì.
Đến bây giờ thì cái chữ quốc ngữ.
Mà tôi cho rằng là các anh ấy gần như là.
Như anh nói, như anh Ngọc Anh là vẽ.
Và họ phải có trí tưởng tượng rất khá.
Mới có thể trình bày.
Cái chữ nó dài nhất.
Ví dụ như là chữ trường chẳng hạn.
Thì họ phải bố trí như thế nào?
Để còn cả giấu.
Thì có nhiều.
Nhiều nhiều cậu tốt nghiệp.
Các cái trường đại học ra.
Cái chữ quốc ngữ này.
Trên thư pháp mà.
Nó viết đẹp lắm.
Và tôi nói rằng là.
Nó như rồng ấy.
Mà có những chỗ nó lại trình bày.
Có những chữ nó trình bày.
Như một cái cánh đồng hoa.
Thành thử ra là tôi cho rằng là.
Ở chỗ này.
Khi trình bày thư pháp tiếng Việt.
Hiện đại tiếng Việt.
Latin của chúng ta bây giờ đó.
Thì có thể nói rằng là.
Rất nhiều kiểu.
Nhiều phong cách.
Nhiều trường phái.
Tôi cũng không biết là có nhiều không.
Nhưng mà rất nhiều người thể hiện nó đẹp.
Thực ra thì chúng ta dùng chữ cái Latin.
Và trong tiếng Anh.
Chữ cái có thể nói là.
Nó cũng gần như mình cả.
Vậy nhưng không biết là.
Trong tiếng Anh, tiếng Pháp.
Ở nước Anh, nước Pháp.
Nó có viết thư pháp.
Chữ cái không ạ?
Đây là một cái thú chơi.
Nặng về phương Đông.
Họ phương Tây.
Ta phương Đông.
Nhiều khi ta nặng về.
Tôn trọng những cái.
Sức mạnh tinh thần.
Thì ta chơi chữ.
Có lẽ là truyền thống của.
Ta Trung Quốc.
Rồi thậm chí Nhật Bản.
Chứ còn phía phương Tây.
Tôi chưa thấy họ chơi cái này bao giờ.
Nhân anh Thịnh nói.
Tôi muốn nói đến là.
Cái chữ nó không đơn thuần.
Chỉ là cái nghệ thuật viết.
Sao cho nó đẹp.
Cho nó đúng.
Mà cái quan trọng hơn nữa là.
Cái người chơi chữ.
Là người ta còn đọc được là.
Trong cái chữ ấy.
Nó có cái tâm trạng của người viết.
Nó có cái đạo đức.
Nó có cái gọi là.
Cái khả năng.
Cái trình độ hiểu biết.
Rồi có cả những cái cao siêu.
ở trong đấy
Mà người ta đọc ra được.
Và người ta tin được điều ấy. Và.
Trong cái thư pháp.
Trong cái chữ viết như thế này.
Nó gửi gắm niềm tin.
Và có cả cái triết lý ở đấy.
Nó hướng con người.
Ta tới điều gì nó tốt đẹp.
Nào là nhân.
Hay là Đức.
Hay là Dũng.
Hay là Thiện chẳng hạn.
Và như vậy là thư pháp.
Cũng là một cách.
Để giáo dục con người hướng thiện.
Hướng con người.
Tới những giá trị nhân bản nhất.
Và có lẽ điều này.
Nó gắn liền với.
một cái truyền thống văn hóa
Và với có khái niệm.
Gọi là xin chữ là vì như.
Nó có cái truyền thống.
Từ ngày xưa.
Các cụ gọi là chữ thánh hiền.
Và sau này.
Ngay cả khi ta viết.
Bằng chữ quốc ngữ đi chăng nữa.
Thì nó cũng thể hiện là.
Ở trong đấy.
Có cái tâm.
Và cái trí.
Của cái người viết.
Ở trong từng cái con chữ đó.
Tôi thấy một người mẹ.
Dẫn con đến Văn Miếu.
Ông Đồ viết chữ Nho.
Viết cho cháu.
Xin chữ đạt.
Vì năm nay là cháu đi thi.
Thông qua một cái chữ thôi.
Mẹ tặng con.
Thì làm sao?
Làm sao để năm nay.
Con đi thi đỗ đạt.
Một cái người vừa mới ra trường.
Thì được ông bố tặng.
Cái chữ là.
Bước vào đời.
Mỗi một cái chữ.
Anh treo lên.
Nó giống như một cái khẩu hiệu.
Hành động của anh ấy.
Vắt tay lên trán.
Nhìn lên tường.
Hay là ăn.
Hay là ngồi vào bàn học.
anh nhìn thấy chữ
Nó khích lệ mình.
Đằng sau cái chữ.
Nó còn rất nhiều ý nghĩa.
Và quay trở lại.
Với chủ đề của chương trình.
Chữ quốc ngữ.
Tiếng Việt của chúng ta.
Và có thể viết được thư pháp.
Đẹp như rồng bay.
Phượng múa như vậy.
Thì có lẽ.
Cái việc mà.
Cải tiến chữ cái.
Như là chúng ta bàn.
Trong cái phần đầu của chương trình.
Nó sẽ gặp cái sự phản ứng.
Cũng là một cái điều mà.
Cũng dễ hiểu.
Phản ứng gì thì phản ứng.
Đằng sau đó vẫn là.
Vì chữ viết.
Nó gắn liền với văn hóa.
Và vì vậy.
Rất mong rằng.
Mọi sự phản ứng.
Trước những cái đề xuất.
Những ý kiến mới.
Cũng cần phải đảm bảo.
Hẹn gặp lại trong các chương trình sau.